Mở rộng điều tra vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với một số cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm Trần Anh Quân sinh năm 1963, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh sinh năm 1976, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc sinh năm 1966, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Ngay sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét nơi ở và nơi làm việc của ba bị can.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội. Cơ quan điều tra đang tích cực thu thập tài liệu chứng cứ.
Mở rộng điều tra vụ án đối với các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Còn về vụ án xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Mở rộng điều tra, vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam.
Hai bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Trần Việt Thái, sinh năm 1974, nguyên đại sứ Việt Nam tại Malaysia.
Quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Hoàng Linh, sinh năm 1986, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định tố tụng nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau thời gian tích cực điều tra xác minh về thi thể một nam giới đang phân hủy ở xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang phối hợp với công an thành phố Châu Đốc đã bắt giữ được nghi phạm.
Sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Hùng Cường.
Chú huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre. Công an tỉnh đã tập trung lực lượng phương tiện chia thành nhiều tổ công tác để truy bắt Cường.
Đến chiều ngày 5 tháng 1, Cường bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Hùng Cường để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Với hành vi tổ chức đánh bạc, Hồ Thanh Quyền, trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ án này, ba đối tượng là Nguyễn Ngọc Phong, Trương Đức Hiếu cùng chú tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Văn Tính.
Quê thành phố Cần Thơ cũng đã bị khởi tố bắt tạm giam để.
Về hành vi đánh bạc và cho gia đình bảo lãnh một đối tượng để tiếp tục điều tra.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã bắt đối tượng Quyền tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá cược bóng đá với Phong, Hiếu và Tính, thu giữ 5 điện thoại di động.
Bước đầu xác định chỉ trong gần 20 ngày cuối năm 2022, Quyền đã nhiều lần gửi kèo cá cược với Phong, Phú, Tính và Hiếu với số tiền tham gia đánh bạc gần 677 triệu đồng. Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định.